Thưa quý vị, đã có hơn 1.300 người đăng ký tham gia sau khi Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Có thư ngõ kêu gọi các y bác sĩ tham gia hỗ trợ tp hcm.
Ngoài ra thì nhiều bệnh viện tư nhân đã chủ động đăng ký tham gia một phần.
Hoặc là chuyển đổi công năng trở thành cơ sở điều trị covid mười chín.
Sau khi Bộ Y tế có thư kêu gọi chung tay chống dịch tại tp hcm.
Đã có hơn 1.300 người đăng ký.
Đây là những người hoạt động trong lĩnh vực y tế, các bác sĩ về hưu.
Dược sĩ và gần 700 người thuộc ngành nghề khác.
Ngoài ra, bốn bệnh viện tư nhân gồm Bệnh viện Hoàng Mỹ Thủ Đức.
Bệnh viện Triều An, Bệnh viện Xuyên Á và Bệnh viện Nam Sài Gòn.
Cũng có tên trong danh sách các bệnh viện tư đăng ký chuyển đổi công năng một phần.
Hay toàn bộ bệnh viện.
Tất cả bệnh viện trên đều đủ năng lực để tham gia ở tầng ba.
Trong hệ thống 5 tầng của thành phố.
Sở Y tế mong và tin rằng sẽ còn nhiều bệnh viện tư nhân khác.
Tiếp tục đăng ký tham gia đồng hành với các bệnh viện công lập.
Trong một quyết tâm cao nhất, sớm khống chế được dịch bệnh.
Góp phần giảm tỷ lệ chuyển nặng và giảm tử vong.
Dự kiến trong thứ hai tuần tới, Tp Hcm và Sở Y tế sẽ phân bố số nhân lực tình nguyện này.
Đến các cơ sở điều trị và các quận quyện có nhu cầu về nhân lực.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
mọi sự hỗ trợ xin tiếp tục gọi về số điện thoại hai mươi tám ba trăm chín mươi ba chín mươi chín sáu mươi bảy và chín trăm linh bảy năm trăm bảy mươi bốn hai trăm sáu mươi chín